Tại phiên xét xử ngày 21 tháng 3, bị cáo Trương Mỹ Lan thể hiện muốn dùng số tiền 1.000 tỷ đồng.
Mà bị cáo Nguyễn Cao Trí bồi thường để khắc phục hậu quả cho SCB.
Nhưng nay bà Lan lại viết đơn gửi tòa thể hiện muốn dùng số tiền này để khắc phục hậu quả cho cháu gái Trương Huệ Vân.
Ngoài ra, đơn của bà Lan cũng xin được chuyển 300 tỷ đồng mà cá nhân trên trả cho bà Lan.
Để khắc phục hậu quả cho bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của bà Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Times Square.
Theo diễn biến vụ án, bị cáo Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn.
Sau khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng.
Trước khi phiên tòa này diễn ra, gia đình ông Trí đã nộp lại số tiền hơn 800 tỷ đồng.
Tại tòa, ông Trí và gia đình cam kết sẽ khắc phục toàn bộ bằng tiền mặt số tiền đã chiếm đoạt.
Trước đó, bà Trương Mỹ Lan mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục hậu quả vào ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, tại phiên tòa vào sáng ngày 21 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan bất ngờ viết đơn chuyển nội dung sử dụng 1.000 tỷ đồng để thay cháu gái Trương Huệ Vân khắc phục hậu quả. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa triệt xóa.
trước cho các đối tượng đánh bạc trong rừng sâu mỗi canh bạc chỉ kéo dài khoảng vài tiếng

Đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc và thường bố trí các đối tượng cảnh giới phía ngoài để phát hiện lực lượng chức năng khi vây bắt. Sau thời gian theo dõi, từ ngày 15 đến 19 tháng 3, các tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ đã ập vào sới bạc, bắt giữ 19 đối tượng trú tại huyện Tân Kỳ, thị xã Thái Hòa, thành phố Vinh và thu tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng, 6 xe mô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tang vật liên quan.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang tiếp tục điều tra mở.